Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo thông báo kết quả triển khai và giải pháp thúc đẩy cơ chế một cửa quốc gia.
Cơ chế một cửa ASEAN và tạo thuận lợi thương mại cho các doanh nghiệp.
Theo đó, đến thời điểm này, cơ chế một cửa quốc gia đã kết nối 11 bộ ngành với 53 thủ tục hành chính.
Trong năm 2017, thời gian thông quan trực tiếp tại cửa khẩu của Việt Nam đối với hàng xuất khẩu giảm 3 giờ.
Đối với hàng nhập khẩu giảm 6 giờ, chi phí thông quan trực tiếp tại cửa khẩu cho một lô hàng giảm 19 USD.
Ước tính với trên 11 triệu tờ khai của năm 2011, doanh nghiệp tiết kiệm được trên 200 triệu USD cho thủ tục thông quan.
Tiết kiệm trên 16 triệu giờ lưu kho đối với hàng xuất khẩu và trên 34 triệu giờ lưu kho bãi đối với hàng nhập khẩu.
Mục tiêu đến năm 2020 sẽ hoàn thành triển khai tất cả các thủ tục hành chính của các bộ ngành tham gia quản lý.
Hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu, quá cảnh, người và phương tiện vận tải xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
100% các thủ tục hành chính thực hiện cơ chế một cửa quốc gia thu phí, lệ phí bằng phương tiện điện tử.